Cục Quản lý giá Bộ Tài chính cho biết, ngày 8 tháng 2, tức là ngày mùng 1 Tết, trên cả nước hầu hết các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ dân sinh đều chưa hoạt động, chỉ có một số quầy hàng, cửa hàng mở cửa bán lấy may. Giá các mặt hàng thì nhìn chung ổn định so với ngày cuối năm.
Riêng dịch vụ trông giữ xe, dịch vụ ăn uống, đồ lễ thắp hương sẽ tăng theo quy luật hàng năm do nhu cầu đầu năm đi lễ của người dân.
Cục Quản lý giá dự báo ngày hôm nay 9 tháng 2 là ngày mùng 2 Tết, một số sạp hàng tại chợ dân sinh hoặc một vài cửa hàng sẽ tiếp tục mở hàng bán lấy may.
Tuy nhiên, do nhu cầu mua sắm sáng mùng 2 Tết của người dân cũng không nhiều vì đã mua sắm đầy đủ vào những ngày trước Tết.
Vì vậy giá cả các loại hàng hóa nếu có sẽ không có biến động nhiều so với ngày mùng 1 Tết.
Giá lương thực dự báo vẫn ổn định do lượng dự trữ dồi dào, đáp ứng đủ nhu cầu của người dân trong các ngày Tết.